Khẩu thường trú trên địa bàn tỉnh. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Công an tỉnh Yên Bái cũng đã chủ động tham mưu với lãnh đạo tỉnh thành lập 9 chốt kiểm soát dịch tễ, phối hợp chặt chẽ với cấp ủy, chính quyền, các ngành, các cấp thực hiện tốt công tác phát hiện, tìm kiếm, giám sát, cách ly đối với những người trở về từ vùng dịch, người nghi nhiễm COVID-19 trên địa bàn, đã xử lý nghiêm các trường hợp đăng tải, chia sẻ những thông tin sai về dịch bệnh.
Đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái chưa phát hiện ca bệnh dương tính với COVID-19.
Hưởng ứng phong trào tình nguyện hiến máu, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phối hợp với Trung tâm Huyết học Truyền máu Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an tổ chức chương trình hiến máu với chủ đề Giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu năm 2000.
Chỉ trong buổi sáng ngày 15 tháng 4, đã có 224 cán bộ chiến sĩ đoàn viên thanh niên tham gia hiến máu tình nguyện với hơn 150 đơn vị máu.
Những đơn vị máu thu được sẽ bổ sung vào nguồn máu dự trữ của Trung tâm Huyết học Truyền máu Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an, góp phần mang lại sự sống cho những cán bộ chiến sĩ và người bệnh đang cần truyền máu.
Trong 3 ngày, từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 4, trên 1.000 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Kiên Giang đã và sẽ tình nguyện tham gia hiến máu cứu người tại 3 địa điểm trong tỉnh.
Dự kiến tổng số máu thu được qua 3 lần của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Kiên Giang là 1.000 đơn vị máu, góp phần bổ sung vào nguồn máu dự trữ để cấp cứu, điều trị người bệnh tại các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh.
Ngay trong sáng ngày 15 tháng 4, đợt hiến máu tình nguyện đầu tiên tại huyện U Minh Thượng có trên 200 cán bộ chiến sĩ tham gia hiến máu, thu được 200 đơn vị máu.
Trước đó, 150 chiến sĩ thực hiện nghĩa vụ quân sự trong Công an Nhân dân thuộc Công an tỉnh Kiên Giang đang trong thời gian huấn luyện cũng đã hiến được 140 đơn vị máu.
Sáng nay, Công an tỉnh Long An tổ chức lễ phát động hiến máu tình nguyện trong toàn lực lượng công an tỉnh.
Sau lễ phát động, Công an tỉnh Long An phối hợp với Hội Chữ thập đỏ tỉnh và Bệnh viện Truyền máu Huyết học Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hoạt động hiến máu tình nguyện.
Công an tỉnh Long An sẽ tổ chức 5 đợt hiến máu từ ngày 15 đến ngày 28 tháng 4 năm 2000.
Với 1.006 cán bộ chiến sĩ tình nguyện tham gia. Kết quả trong ngày 15 tháng 4, ban tổ chức đã tiếp nhận được 210 đơn vị máu.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong những năm qua, hiến máu tình nguyện đã trở thành một phong trào duy trì thường xuyên và có sức lan tỏa trong công an nhân.

với ý nghĩa đó cán bộ chiến sĩ tỉnh huyện đã trở thành một phong trào duy trì thường xuyên và có sức lan tỏa trong công an nhân dân
Cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân xem đây không chỉ là sự sẻ chia với người bệnh những lúc khó khăn.
Mà còn là tinh thần, trách nhiệm, là mệnh lệnh từ trái tim của người cán bộ chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Đã hơn 30 lần hiến máu tình nguyện, nhưng hôm nay, Thượng úy Nguyễn Thành Công, cán bộ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk vẫn tiếp tục tham gia hoạt động ý nghĩa này.
Bởi ý thức được trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 hiện nay, nguồn máu phục vụ công tác điều trị cho bệnh nhân đang rất khan hiếm.
Anh cùng các cán bộ chiến sĩ của đơn vị đã nhiều lần đến bệnh viện hiến máu để kịp thời cứu sống người bệnh đang cấp cứu cần truyền máu hiếm.
Bản thân tôi luôn luôn tình nguyện xung phong đi đầu trong các phong trào cũng như tình nguyện hiến máu để góp một phần sức nhỏ của mình để giúp ích cho cộng đồng với xã hội.
Về những con người đang cần đến máu và cũng như là.
Khó khăn trong khi gặp nạn.
Bản thân ở đơn vị cũng đã có một cái câu lạc bộ Giọt máu hồng.
Trong những cái đợt mà tham gia hiến máu thì tất cả cán bộ chiến sĩ trong đơn vị luôn hưởng ứng, tham gia nhiệt tình.
Trong lúc cả gia đình đang tuyệt vọng không biết phải nhờ ai để hiến máu cứu vợ tôi.
Thì anh Vàng Ly Công, cán bộ công an tỉnh Sơn La đã đến và hiến máu kịp thời, giúp đỡ vợ tôi qua cơn nguy kịch.
Tôi vô cùng biết ơn và khắc ghi trong lòng.
Thư cảm ơn của gia đình anh Vừ A Thái, trú tại bản Hua Ngáy, xã Pá Lông, huyện Thuận Châu.
Gửi tới Thiếu úy Vàng Ly Công, cán bộ Công an tỉnh Sơn La trước nghĩa cử cao đẹp của người chiến sĩ công an.
Đặc biệt, đối với những địa bàn miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Việc huy động nguồn máu hiến phục vụ điều trị cho người bệnh gặp rất nhiều khó khăn.
Công an địa phương đã duy trì việc hiến máu tình nguyện thường xuyên.
Và mỗi lần thu nhận hàng trăm đơn vị máu, kịp thời giúp đỡ cấp cứu người bệnh.
Chúng tôi cho rằng đây là một cái việc làm hết sức là nhân văn.
Với cái việc làm của đồng chí Công thì chúng tôi sẽ chỉ đạo và nhân rộng ra toàn thể cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an tỉnh Sơn La.
Để làm sao những cái hình ảnh đẹp như đồng chí Công sẽ được toàn thể cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Sơn La hưởng ứng.
Đến bây giờ thì chúng tôi đã có trên 1.000 cán bộ chiến sĩ ở các phòng và công an các huyện, thành phố đăng ký tham gia hiến máu.
Ghi nhận những việc làm cụ thể, thiết thực của các cán bộ chiến sĩ hiến máu cứu người.
Chiều ngày 14 tháng 4, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã có thư khen Thiếu úy Vàng Ly Công và Thượng úy Nguyễn Thành Công.
Đây thực sự là nguồn cổ vũ tinh thần rất lớn đối với cá nhân hai đồng chí, cũng như lan tỏa tinh thần hiến máu tình nguyện trong công an nhân dân.
Khi mà được đồng chí Bộ trưởng gửi thư khen ngợi như vậy, đó là cũng là cái động lực để chúng tôi cùng đồng chí đồng đội trong đơn vị.
Tiếp tục tập luyện và nâng cao cái thể chất, thể trạng cũng như là tinh thông cái nghiệp vụ để phục vụ cho công tác chiến đấu của đơn vị.
Đó cũng chính là suy nghĩ, là mong muốn của mỗi cán bộ chiến sĩ công an, luôn nỗ lực cố gắng, dù là nhiệm vụ chính trị hay những hoạt động vì cộng đồng.
Đều muốn góp sức mình, xung kích, tiên phong bằng những việc làm ý nghĩa. Tất cả vì nhân dân phục vụ.
Thưa quý vị, không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang khi đang lưu thông trên đường, đối tượng Nguyễn Tiến Lực sinh năm 1982.
Trú tại thôn Me, xã Tân Hòa, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình, đã có hành vi chửi bới, lăng mạ, đe dọa tổ công tác khi bị nhắc nhở.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Lực đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Hà khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam để điều tra xử lý.
Theo tài liệu điều tra của cơ quan công an huyện Hưng Hà, vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 10 tháng 4 tại chốt kiểm soát dịch COVID-19 đầu cầu Me, xã Tân Hòa, huyện Hưng Hòa.
Phạm Đình Điều sinh năm 1984 điều khiển xe mô tô mang biển số 26F12687 chở theo sau là Nguyễn Tiến Lực, cả hai không đội mũ bảo hiểm và không đeo khẩu trang.
Lực lượng chức năng chốt kiểm dịch đã giải thích cho Điều và Lực biết việc không đeo khẩu trang.
Là vi phạm quy định của chính phủ về phòng chống dịch COVID-19, đồng thời yêu cầu đo thân nhiệt, khai báo tên tuổi, địa chỉ để lập biên bản vi phạm hành chính.
Tuy nhiên, Nguyễn Tiến Lực đã không chấp hành mà còn có hành vi lăng mạ xúc phạm và chạy đến bàn thịt gần đó để lấy dao đe dọa cán bộ của chốt kiểm dịch. Sau đó Lực bỏ về nhà.
Đến 11 giờ trưa cùng ngày, Lực đã đến Ủy ban Nhân dân xã Tân Hòa để trình diện và khai báo toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
tuy nhiên nguyễn tiến lực đã không chấp hành mà còn có hành vi lăng mạ xúc phạm và chạy đến bàn thịt gần đó để lấy dao đe dọa cán bộ của chốt kiểm dịch sau đó lực bỏ về nhà
đến mười một h trưa cùng ngày lực đã đến ủy ban nhân dân xã tân hòa để trình diện và khai báo toàn bộ hành vi vi vi phạm của mình
Xác minh và đến khoảng 21 h 50 cùng ngày, đối tượng đã đến công an huyện Nam Sách trình báo.
Và thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Thưa quý vị, tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Vừa diễn ra vào chiều ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết.
Trong thời gian tới sẽ còn tiếp tục có nhiều trường hợp lây nhiễm tại cộng đồng.
Bởi tính chất phức tạp của ổ dịch tại thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Theo Sở Y tế Hà Nội, Hà Nội hiện có tổng 114 ca mắc, trong đó có 51 trường hợp đã khỏi ra viện.
Ba trường hợp đang điều trị.
Cũng theo Sở Y tế Hà Nội, qua rà soát các trường hợp có yếu tố liên quan đến Bạch Mai.
Tại huyện Thường Tín. Liên quan đến ổ dịch tại thôn Hạ Lôi, Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Vẫn còn diễn biến phức tạp, hiện đã ghi nhận 13 trường hợp mắc và nhiều trường hợp liên quan.
Vì vậy sẽ có nguy cơ lây nhiễm cao cho cộng đồng. Dự báo trong thời gian tới.
Có thể có thêm nhiều trường hợp mắc bệnh tại cộng đồng.
Ổ dịch ở Hạ Lôi thì chúng ta đã làm rất là quyết liệt. Đến nay thì cơ bản chúng ta đã xét nghiệm xong.
Và đặc biệt là để chúng ta đánh giá nguy cơ của ổ dịch này thì cái thôn bên cạnh, thôn Liễu Trì.
Chúng ta đã lấy được 1834 mẫu và kết quả xét nghiệm đêm qua là tất cả đều âm tính. Như vậy.
Có thể bước đầu đánh giá là dịch ở thôn Hạ Lôi là chưa lây sang thôn bên cạnh.
Và như vậy tuy nhiên nguy cơ từ các nguồn khác chứ không phải là các nguồn của cái hạ lôi.
Chúng ta phải tiếp tục giám sát. Riêng huyện Mê Linh thì tất cả những trường hợp mà có bệnh viêm đường hô hấp.
Như là ho, sốt, khó thở, đau họng, viêm phổi thì lập tức được coi như ca nghi ngờ.
Mà các đồng chí phải tổ chức cách ly, lấy mẫu bệnh phẩm để xét nghiệm.
Kết luận hội nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nhắc lại chỉ đạo mới nhất.
Của Thủ tướng là Hà Nội cùng với một số địa phương khác nằm trong nhóm có nguy cơ lây nhiễm cao.
Sẽ tiếp tục thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ đến ngày 22 tháng 4 hoặc ngày 30 tháng 4.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị các quận, huyện, phường xã tuyên truyền.
Để nhân dân trên địa bàn thực hiện tốt chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong thời gian tới chúng ta quyết liệt hơn nữa. Thế và với cái tinh thần mà quyết liệt như vậy.
Thì chúng ta có hoàn toàn có thể tin tưởng là một trong cái tuần tới chúng ta sẽ kiểm soát tốt hơn cái tình hình dịch bệnh.
Và chúng ta sẽ phản ứng nhanh hơn đối với những trường hợp nghi ngờ.
Nếu chúng ta làm được như vậy thì hoàn toàn chúng ta có thể hướng đến một cái kết quả.
Là chúng ta sẽ phanh được cái dịch bệnh này trong cái thời gian tới.
Hà Nội cũng nhấn mạnh khâu giả soát phát hiện là nhiệm vụ quan trọng số 1.
Yêu cầu tất cả các trường hợp có yếu tố liên quan đến bệnh viện Bạch Mai, thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh.
Hay những người có dấu hiệu ho, sốt, đau họng đi mua thuốc.
Cần phải được phát hiện nhanh, lấy.